Quan chức năng tỉnh Quảng Nam đã tiến hành thực nghiệm hiện trường vụ giết người xảy ra hồi trung tuần tháng 9 năm 2014 tại cánh đồng Trảng Ông Đức, thị trấn Hà Lam, huyện Thăng Bình. Nạn nhân là Nguyễn Thị Tuyết, sinh năm 1994, trú thôn Quý Mỹ, xã Bình Quý, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam. Còn hung thủ là Lê.
Văn Phúc sinh năm 1991, trú tổ 15 thị trấn Hà Lam. Vào ngày 14 tháng 9 năm 2014, người dân đã phát hiện chiếc xe máy của nạn nhân bị vứt xuống khu vực suối trong, cách hiện trường khoảng 2 km.
Lần theo dấu vết thì phát hiện xác của nạn nhân đã bị vùi lấp trước đó khoảng 4 ngày tại địa điểm trên.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau đó khoảng 7 tiếng đồng hồ, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an tỉnh Quảng Nam đã điều tra xác định và bắt hung thủ chính là Lê Văn Phúc.
Theo đó, vào khoảng 21 h ngày mười tháng 9, Phúc cầm theo một con dao ngồi chờ nạn nhân ngay trên đoạn đường cô gái về nhà.
Đến 22 giờ, thấy nạn nhân một mình chạy xe máy trên con đường vắng, Phúc đã nhảy ra chặn, vùng dao chém mạnh vào lưng của nạn nhân.
Sau đó đối tượng đào hố chôn thi thể nạn nhân để phi tang, còn chiếc xe máy, Phúc đã chạy đến khu vực suối trong vùi xuống đó, rồi tắm rửa, thản nhiên trở về nhà ngủ.
Biết không thể chối tội, Phúc đã thừa nhận toàn bộ hành vi giết người của mình.